Thời gian gần đây, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phát hiện chiến dịch tấn công mạng, phát tán mã độc thông qua thư điện tử email, sử dụng các thông tin liên quan đến dịch bệnh COVID-19 để thu hút sự chú ý của người dùng.
đồng thời mở thông tin văn bản để đánh lừa người dùng